Và sau đó là sự triển khai rộng khắp trên cả nước. Tuy nhiên, do nhiều lý do khác nhau, cổ phần hóa vẫn chưa mang lại những kết quả mong muốn. Và đâu là vấn đề?
Sau cổ phần hóa mà chúng ta đúc kết được. Đất đai và quyền sở hữu tài sản, khả năng tiếp cận tín dụng, lao động dôi dư và vấn đề bán cổ phần.
Công nghệ, quản trị doanh nghiệp, nợ của doanh nghiệp. Xin kính chào quý vị và các bạn. Năm 2018, làn sóng thoái vốn doanh nghiệp nhà nước được dự báo sẽ tiếp tục diễn ra mạnh mẽ nhờ những chính sách kinh tế hỗ trợ.
Và dòng vốn đầu tư mạnh mẽ vào thị trường tài chính.
Tuy nhiên, giữa quy định pháp lý về quy trình gắn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Cũng như quyết tâm triển khai với kết quả đạt được trong thời gian vừa qua.
Cũng đã để lại khá nhiều những vấn đề và bài học kinh nghiệm.
Để tìm hiểu thêm về vấn đề này trong chương trình Thương trường và Pháp luật ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Xin cảm ơn tiến sĩ đến với chương trình chúng tôi.
Cũng có mặt trong chương trình ngày hôm nay là luật sư Trương Thanh Đức.
Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Xin cảm ơn luật sư Trương Thanh Đức đã tham gia.
Và xin được mời tiến sĩ Nguyễn Đình Cung cùng luật sư Trần Đình Đức.
Hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn sau đây của chúng tôi.
Việc cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam.
VFS có thể coi là điển hình.
Của những vấn đề trong tiến trình cổ phần hóa hiện nay.
Từ năm 2003 hết hiệu lực hợp đồng thuê đất.
Chưa có hợp đồng mới, nhưng hãng phim truyện Việt Nam.
Vẫn đang sử dụng làm trụ sở, còn một phần cho thuê lại.
Khu đất vàng 5.450 m hai tại số 4 Thụy Khuê, Tây Hồ, Hà Nội.
Với vị trí đắc địa, được thuê giá ưu đãi nhà nước.
Chưa kể khu đất hơn 900 m2 tại ngõ 151 Hoàng Hoa Thám.
Ba Đình, Hà Nội.
Khu đất gần 6.400 m hai tại Đông Anh, Hà Nội.
Và hơn 1.200 m hai tại quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, khi cổ phần hóa, hãng phim truyện Việt Nam.
Chỉ được định giá 19,7 tỷ đồng.
Trong đó giá trị thương hiệu và giá trị đất đai bằng 0 đồng.
Do vậy, chỉ bỏ ra vỏn vẹn 32,5 tỷ đồng.
Tổng công ty vận tải đường thủy Vivaso.
Đã trở thành cổ đông chính từ tháng 6 năm 2017, chiếm 65.
Giá trị doanh nghiệp khoảng 50 tỷ đồng. Hiện trạng cái điện ảnh Việt Nam chúng ta ấy, thì cái việc cổ phần hóa có nghĩa là gì? Nghĩa là mình bán cho một.

Yêu cầu mà bản thân cái cổ phần hóa của nhà nước đặt ra là phải có một.
Là vốn, hai là có những cái khả năng, có thâm niên và có khả năng làm đặc thù, cụ thể là làm phim. Bản thân ngay trong điện ảnh thôi.
Thì hãng phim tài liệu Trung ương cũng chưa không cổ phần hóa.
hãng phim hoạt hình cũng cổ phần hóa
Và thậm chí hãng phim Giải Phóng cũng chưa cổ phần hóa.
Thế thì cái việc mà cổ phần hóa công ty Việt Nam.
Theo tôi là một sự vội vàng.
Cái sự kiện cổ phần hóa hãng phim Việt Nam.
Là chỉ có một người tham gia đấu giá.
Và người đó lại không có biết một tí gì về phim đấy.
Rõ ràng cũng là một cái mà chúng ta thấy rằng là một kẽ hở nữa.
Liên quan tới công tác thực hiện đấu giá.
Đấu giá là ít phải 2 đến 3 người trở lên.
Và đối tác chiến lược tham gia cái lĩnh vực nghệ thuật này.
Cũng phải rất đặc thù.
Ít anh cũng phải có cái kinh nghiệm.
Và có những hoạt động ở trong đó.
Đồng thời là trong cái phương án đó.
Cũng phải có những cái cam kết.
Thực hiện những cái hoạt động liên quan tới nghệ thuật.
Thế nhưng mà rất tiếc là những cái thông tin như vậy.
Nó chưa thật rõ ràng.
Sau khi dư luận phản ánh.
Bộ Tài chính đề xuất Thủ tướng cho thanh tra.
Những trường hợp đất ở vị trí đắc địa.
Của doanh nghiệp nhà nước được cổ phần hóa.
Sau đó chuyển đổi mục đích sử dụng.
Cụ thể 60 dự án với diện tích 834.
tám trăm ba mươi bốn m hai đất sản xuất
Chuyển đổi thành cao ốc.
Trung tâm thương mại để bán và cho thuê.
Có dấu hiệu làm thất thu ngân sách nhà nước.
Kết quả rà soát ban đầu.
Hé lộ hàng loạt góc khuất.
Trong cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Như việc xác định giá trị doanh nghiệp.
Lại không tính giá trị quyền sử dụng đất.
Cũng không đấu giá khi cổ phần hóa.
Xác định giá đất để thu tiền.
Sử dụng đất, tiền thuê đất.
Chủ yếu dựa vào kết quả của doanh nghiệp.
Tư vấn nhưng chưa sát với giá thị trường.
Thất thoát trong cổ phần hóa.
Là một trong những vấn đề bức xúc.
Và là một trong những cái.
Mà luật pháp cũng như là công tác.
Cổ phần hóa phải hết sức nhận diện.
Để mà có những cái sự ngăn chặn.
Chúng tôi cho rằng là có ít nhất.
Cái điểm thất thoát, hai cái kẽ hở.
Thất thoát trong cái.
Cổ phần hóa. Thứ nhất là.
Thất thoát về cái tính giá trị.
Các cái giá trị vô hình.
Đó là thương hiệu.
Đó là những cái uy tín.
Đó là những cái mối quan hệ.
mà doanh nghiệp đó đã có được nhất là doanh nghiệp
Mà lớn và.
Có lâu năm hoạt động. Thứ hai.
Là lớn hơn nữa.
Đó chính là giá trị của quyền sử dụng đất.
bởi vì các doanh nghiệp nhà nước nhất là tập đoàn lớn
Mà sắp tới đây chúng ta sẽ cổ phần hóa đó là những doanh nghiệp.
Mà có một diện tích đất được giao.
Được cho thuê với giá cực rẻ.
Và rất lớn và lâu dài.
Thế nhưng mà trong quá trình tính toán thường là.
Không tính đúng, tính đủ, thậm chí còn bị giấu đi.
Từ nay đến năm hai nghìn.

Thực hiện cổ phần hóa gần
Doanh nghiệp nhà nước, trong đó có nhiều.
Doanh nghiệp quy mô lớn nắm giữ.
Nhiều đất vàng, do đó đã đến lúc.
Cần có thêm những giải pháp mạnh để.
Lấp được những lỗ hổng trong quá trình định.
Giá doanh nghiệp cũng như quản lý sử dụng.
Đất đai, ngăn lợi dụng quá trình.
Cổ phần hóa để trục lợi.
Thực tế cho thấy giá trị.
Sổ sách tài sản trên đất.
Có thể rất thấp, nhưng quyền.
Thuê đất và chuyển nhượng đất cũng phải.
Là tài sản và không thể bỏ qua.
Của doanh nghiệp và chúng rất hấp dẫn.
Các nhà đầu tư. Việc không tính.
Đúng, tính đủ giá trị doanh nghiệp.
Khi cổ phần hóa có nguyên nhân.
Cả về nhận thức, sự bất cập trong.
Chính sách hoặc lạm dụng kẽ hở.
Luật định, không tuân thủ đúng hoặc.
Thiếu công khai minh bạch trong.
Tính toán giá trị và tổ chức cổ phần hóa.
Vì vậy, Nghị định 126.
Ra đời để bịt lỗ hổng đó.
Và thúc đẩy doanh nghiệp nhà nước đẩy.
Mạnh quá trình cổ phần hóa, tạo đà.
Cho doanh nghiệp và thị trường phát triển.
Vâng, thưa hai vị khách mời.
Chúng ta vừa cùng theo dõi một.
Phóng sự ngắn của chúng tôi.
Về câu chuyện cổ phần hóa.
Của hãng phim truyện Việt Nam. Đây có lẽ.
Chỉ là một trong rất nhiều những.
Việc cổ phần hóa của một.
Nhà nước và trong đó.
Có một cái đặc điểm chung.
Là giá trị thương hiệu.
Của doanh nghiệp gần như bằng không.
Trong khi các cái giá trị.
Tài sản, về đất đai.
Có thể là đất thuê thì lại không được.
Tính vào giá trị của doanh nghiệp khi.
Tiến hành cổ phần hóa. Vậy thì.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, việc.
Cổ phần hóa những doanh nghiệp như vậy.
Trong mắt các nhà đầu tư khi nhìn vào.
Và họ muốn.
Tham gia, thậm chí là có thể là thâu tóm.
Những cái doanh nghiệp như vậy thì.
Họ sẽ tính toán như thế nào để có thể.
Thu được lợi. Mình không thể trách nhà đầu tư.
Tính toán thế nào? Nhà đầu tư Chúng ta không trách nhưng mà.
Cái cách tính toán của họ là.
Tính toán tôi nghĩ rằng là.
Cũng không trách tính toán của họ.
Mà cái quan trọng.
Là tài sản của mình.
Mình bán mình phải biết bán thế nào cho nó.
Tốt nhất. Chứ còn.
Người ta mua thì đương nhiên người ta sẽ.
Cố gắng mua với giá rẻ càng tốt.
Càng rẻ càng tốt. Còn chúng ta.
Phải cố gắng để ngược lại.
Phải bán được giá càng cao càng tốt.
Chứ còn mình.
Mình mà chỉ nhìn về phía đó thì không phải.
Là xử lý vấn đề. Mình phải.
Nhìn về phía ta đây này là người.
Có tài sản thì.
Phải cố gắng bán.
Với giá cao nhất, muốn bán được giá cao nhất.
Thì phải làm cho sản phẩm.
Của mình nó đẹp nhất.
Có sức hấp dẫn nhất.
Thu hút nhất.
Sau đó, đấy là sau đó.
Cách bán thế nào đó để cho.
Thị trường nó chấp nhận hết.
Chứ còn mình không thể.
Nói là người ta.
Người ta đấy là.
Việc của người ta. Đấy là việc của người ta.
Còn chúng ta.
Tất cả những thứ đấy là do chúng ta.
Tài sản của ta mà ta không.
Bán được cái giá cao nhất.
Đó là lỗi của ta.
Cho nên đừng có bắt, đừng phải.
Nói là chúng ta tính thế nào?
Chứ đừng nói là người ta tính thế nào.
Tùy vào mục đích của người ta.
Chứ không phải tất cả đều mọi người đều sẽ.
Sẽ tính như nhau.
Đấy là cái.
Mà chúng ta phải đặt vấn đề.
Vậy thì cái cảm giác của ông.
Với góc độ là một chuyên gia kinh tế.
Khi nhìn vào những thương vụ như vậy.
Với những cái giá trị.
Của doanh nghiệp như vậy.
Tôi thì không có bình luận gì nhiều.
Nhưng mà tôi thấy đầu tiên thế này.
Mình cứ hay nói là.
Nhiều khi mình dư luận.
Mình chưa chắc cũng là chưa chắc là đúng.
Ví dụ như nói là.
Thương hiệu của tôi nó thế này.
Mấy chục năm nó thế kia.
Mà tại sao lại.
Của tôi lại bằng không.
Cái quan trọng.
quan trọng đối với nhà đầu tư là
Đối với ta.
Nó tạo ra bao nhiêu tiền trong tương lai.
Chứ không phải là.
Nó có gì trong quá khứ?
Người ta không tính là tu.
Có quá gì trong quá khứ.
Người ta nhìn là.
Cái này đây này.
Nó có giá trị thế nào?
Đối với người tiêu dùng.
Và đối với tôi ấy.
Thì cái này nó sinh lợi.
Trong tương lai đối với tôi như thế nào?
Nếu nó không sinh lời được cái gì.
Thì giá nó bằng không.
Đấy là quan niệm của tôi.
Còn anh muốn chứng minh được là.
Cái này của tôi là rất tốt.
Thì anh phải.
Phải chứng minh.
Anh phải chứng minh cái điều đó.
Chứ anh không thể nào là anh nói.
Cứ bảo là.
Như thế là họ.
Họ gì đấy.
tức là phải chứng minh bằng những con số
những cái sổ sách
Phải chứng minh được.
Bằng chứng minh được lấy.
Đây là giá trị của tôi.
Có thể người mua ấy người ta bảo là không.
Cái này tôi không tính.
Nhưng người khác người ta bảo.
Cái này nó có giá trị thôi.
Tùy vào mục đích.
Sử dụng người ta.
Cái thương hiệu này.
Đấy là cái mà người ta.
Nó có nó.
Thì nó tạo ra được bao nhiêu tiền hơn.
Còn không có nó.
Nó thế nào?
Mình tính một cái base.
Cái đường cơ sở này.
Gọi là có thương hiệu.
Thì người tiêu dùng sẽ.
Trả thêm cho.
Cái này bao nhiêu?
Luật sư Trương Thanh Đức, ông có đồng ý với.
Với cái ý kiến đó hay không?
Cái đất của nhà nước.
Sau khi đã cổ phần hóa.
Đã được chuyển mục đích sử dụng.
Có cái gì đấy sai sai ở đây.
Có cái gì đấy.
Nó nhầm lẫn ở đây.
Kể cả cái chuyện là.
Quy định gốc gác nền tảng.
Nó không chuẩn.
Thì đến bây giờ.
Đôi khi chúng ta cứ nhìn nhận đánh giá.
Dưới con mắt này khác.
Tôi cho rằng.
Nó rất có vấn đề.
Ai cũng đều tính toán cả.
Ban hành chính sách pháp luật.
Kể cả chính sách cổ phần hóa.
Doanh nghiệp cũng tính toán.
Nhà đầu tư cũng tính toán.
Nhưng nếu tính toán.
Thì là tốt.
Phải tính toán.
Đang biến tất cả những cái tính toán thành cái toan tính. Chúng ta không.
Thể nào lại yêu cầu bán cái giá quá cao thế làm hại nhà đầu tư.
Làm thiệt hại cho người ta.
Đâu có được.
Xã hội đâu chấp nhận.
Chúng ta cũng không thể đòi hỏi là.
Nhà đầu tư.
Được mua cái giá thấp nhất.
Lại làm thiệt cho nhà nước.
Vấn đề là đấu giá là cổ phần hóa thế nào.
Bên này thì.
Yêu cầu cái cao nhất.
Bên kia yêu cầu thấp nhất.
Anh Cung nói đấy.
Nhưng cuối cùng.
Nó ra cái giá tốt nhất.
Hai bên đều vui vẻ.
Đều có thể chấp nhận được.
Đấy chính là.
Kết quả cuối cùng là thị trường.
Có khi là nhầm rất nhiều thứ.
Chẳng hạn như là.
Cái thương hiệu.
Thì như ông Cung nói rồi.
Đất đai thì đúng luật.
Bây giờ tôi khẳng định là.
Có kiểm tra lại.
Nếu là theo đúng luật.
Thì cũng không thay đổi được.
Cái giá trị cổ phần hóa.
Của hãng phim vừa rồi.
Quan trọng nhất là.
Chúng ta phải làm sao.
Để nó công khai.
Nó rõ ràng.
Làm sao để.
Cung cấp cái thông tin.
Cho nhà đầu tư.
Thì lập tức.
Cái kết quả cuối cùng.
Nó ở cái đấu giá chứ.
Định giá. Người ta có thể định giá.
Một cái tài sản này.
Nhưng ra đấu giá được 100 tỷ.
Tranh nhau 100 lần.
Có thể xảy ra.
Có thể là.
Định giá 100 tỷ.
Không ai mua.
Nó chỉ đáng giá 1 tỷ thôi.
Cho nên là.
anh muốn định giá thế nào cũng được
Tôi cho rằng không phải mấu chốt đâu.
Bây giờ chúng ta đang.
Đi lệch vào cái chỗ định giá.
Định giá để.
Nó gọi là làm.
Có đầu đuôi.
Có bài bản.
Cũng phải có cái gì để dựa vào.
Nhưng cái quyết định.
Đấy là cái đấu giá.
Nếu thực sự đấu giá đúng.
Đấu giá không có.
Móc nối, không có quân xanh quân đỏ.
Không có vấn đề tiêu cực.
Nó sẽ là giá tốt nhất.
Hãng phim được 10 tỷ.
Thì xứng đáng 10 tỷ.
xứng đáng một trăm linh tỷ
Nhưng đấu giá theo cái kiểu là.
Dấm dúi như vừa rồi.
Từ cái chọn nhà đầu tư sai.
Cho đến lúc.
Rồi đến lúc thủ tục.
Và rất nhiều cái toan tính ở trong ấy.
Bên bán cũng muốn thấp nhất.
Bên mua cũng muốn thấp nhất.
Thì nó sẽ ra cái kết quả thấp nhất.
Thì chúng ta thấy là bức xúc.
Chứ còn đâu chúng ta phải.
Sửa cái gì?
Mọi người chưa quan tâm, chưa thực sự nhìn vào.
Rõ ràng là.
Nếu khi đã công khai.
Theo đúng quy luật.
Của thị trường.
Thì câu chuyện.
Có lẽ sẽ không có nhiều điều.
Cần phải tranh cãi.
Đến như vậy.
Bởi vì chúng ta cũng đã thấy là.
Một doanh nghiệp nhà nước.
Chỉ có thể hấp dẫn giới đầu tư.
Và đem lại lợi ích tối đa.
Cho chủ sở hữu nhà nước.
Khi doanh nghiệp đó.
Thực sự hoạt động.
Theo đúng nguyên tắc thị trường.
Khi đó thì mỗi doanh nghiệp nhà nước.
Sau cổ phần hóa.
Sẽ là một doanh nghiệp hiệu quả.
Trong cái mục tiêu.
Mà chúng ta đưa ra là.
một triệu doanh nghiệp
Của nền kinh tế Việt Nam.
đến năm hai nghìn hai mươi
Liên quan tới mục tiêu này.
thì chúng tôi đã ghi nhận
Một số ý kiến.
Của các doanh nghiệp.
Và các chuyên gia kinh tế.
mời quý vị và các bạn
Cùng theo dõi ngay sau đây.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Trong 11 tháng năm hai nghìn.
Các bộ ngành địa phương.
Đã cổ phần hóa 21 doanh nghiệp nhà nước.
Trong đó có 4 tổng công ty.
Là Sông Đà, Idico, Becamex Bình Dương, Thanh Lễ Bình Dương.
Tổng số tiền thu từ cổ phần hóa là 2.214,64 tỷ đồng.
Bao gồm cả giá trị bán cổ phần lần đầu của IDICO.
Là 1.324 tỷ đồng.
Và Thanh Lễ Bình Dương là 175,4 tỷ đồng.
Ngoài ra, các bộ địa phương.
Đang xác định giá trị của 9 doanh nghiệp nhà nước.
Trong đó có 7 doanh nghiệp.
Đã công bố giá trị doanh nghiệp.
Trong năm qua, Thủ tướng Chính phủ cho phép 4 doanh nghiệp nhà nước.
Điều chỉnh thời gian cổ phần hóa.
sang năm hai nghìn mười tám
Là Tổng Công ty Phát triển Nhà và Đô thị.
Công nghiệp xi măng Việt Nam.
Khánh Việt và Truyền hình cáp Việt Nam.
Quá trình cổ phần hóa cũng đã đạt được một số những thành công.
Thành công lớn nhất ở đây chính là khẳng định.
Cái quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Và cái hoan nghênh của dư luận.
Rằng là cần phải tiếp tục cổ phần hóa.
Và thực hiện cổ phần hóa một cách minh bạch.
Theo những các cái chỉ đạo mới như đã nói.
Và coi quá trình cổ phần hóa là một quá trình thường xuyên liên tục.
Không thể đảo ngược.
đây như là một trong những thành công lớn nhất xác định bằng nhận thức
Thứ hai là chúng ta cũng đã giảm thiểu.
Rất nhanh chóng được cái số lượng các doanh nghiệp nhà nước.
Từ 12 16 ngàn doanh nghiệp trước đây.
Chúng ta hiện nay chỉ còn trên dưới 1.000.
Và sắp tới sẽ chỉ giữ lại khoảng độ.
Vài ba trăm.
Như là một trong những cái.
Định hướng rất rõ ràng.
Để nó đảm bảo là cái vai trò chủ đạo.
Cũng như là tập trung của nhà nước trong một số lĩnh vực.
Cái thứ ba là chúng ta cũng đã thực hiện kêu.
Được một số những cái đối tác chiến lược.
Để mà có nhiều công ty cổ phần.
Sau khi cổ phần xong cũng đã có những sự tăng trưởng.
Tích cực cả về vốn, hiệu quả kinh doanh.
Quy mô sản xuất và các cái định hướng phát triển khác.
Các tập đoàn tổng công ty nhà nước.
Quy mô lớn cũng đẩy mạnh tiến độ cổ phần hóa.
Theo phương án phê duyệt như.
Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Tổng công ty Lương thực miền Nam.
Tổng công ty Thương mại Hà Nội.
Và các tổng công ty điện lực dầu khí.
Dầu khí Việt Nam, lọc dầu Dung Quất.
Thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Và Tổng công ty Phát điện 3.
Của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Ban chỉ đạo cho biết nếu tính cả các doanh nghiệp.
Thuộc Bộ Quốc phòng, các đơn vị sự nghiệp.
Thì tính đến hết tháng 11 năm hai nghìn.
Cả nước đã cổ phần hóa.
Doanh nghiệp nhà nước.
Về thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Lũy kế 11 tháng năm 2000.
Các đơn vị đã thoái được.

Thu về hơn 25 tỷ đồng.
Trong đó có số thu.

Nghìn tỷ đồng.
Sau hai lần thoái vốn tại Vinamilk.
Trong cuộc họp giao ban.
tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Của Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Đốc thúc các bộ, địa phương.
Chậm bán vốn nhà nước.
Giao lại quyền đại diện chủ sở hữu nhà nước.
Tại doanh nghiệp cho tổng công ty đầu tư.
và kinh doanh vốn nhà nước.
Thực hiện để đẩy nhanh tiến độ bán vốn.
Trong thời gian tới.
Nếu chúng ta thực sự có cái hướng cổ phần hóa tốt.
Và xây dựng phương án và tổ chức tốt.
Chúng ta có thể biến cái cổ phần hóa.
Trở thành một cái kênh tốt.
Để mà thực hiện cái việc thu gọn.
hoạt động của doanh nghiệp nhà nước
Vào lĩnh vực phù hợp.
Thứ hai nữa là thu hồi được vốn của nhà nước.
Để đầu tư vào lĩnh vực thích hợp.
Thứ ba là tạo ra những cái xung lực mới.
Tích cực cho thị trường chứng khoán.
Và cho cái việc huy động vốn xã hội.
Vâng, thưa hai vị khách mời.
Thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Là một cái chủ trương cũng như là cái mục tiêu sẽ được.
Tiếp tục đẩy mạnh.
Nhưng mà thoái vốn như thế nào?
Lại là một cái câu chuyện mà.
Còn rất nhiều điều cần phải bàn.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Ông đánh giá như thế nào về cách?
Lựa chọn các nhà đầu tư chiến lược.
Của các doanh nghiệp nhà nước.
Trong thời gian vừa qua qua các cái.
Phần hóa nhà nước các doanh nghiệp? Thực ra thì hiện nay.
Chúng ta cũng chưa rõ.
Nắm cái khái niệm về.
Về gọi là.
Nhà đầu tư chiến lược.
Tuy nhiên thì.
Tôi nghĩ rằng là.
Tùy thuộc vào cái mục tiêu của chúng ta.
Giữ doanh nghiệp đó thế nào?
Không phải tất cả các trường hợp.
Đều cần phải có nhà đầu tư chiến lược.
Đấy là cái điều đầu tiên.
Và tôi nghĩ rằng là.
Điều thứ hai là giả sử như chúng ta.
Cần một nhà đầu tư chiến lược.
Thì rõ ràng là.
Mình phải kỳ vọng.
Mình phải biết được là mình muốn.
Cái mà người ta mang đến cho mình.
Nó là cái gì?
Để tạo ra cái chất lượng, cái giá trị gia tăng.
Cho cái doanh nghiệp của mình.
Hiện nay đang có.
Và muốn người ta như thế.
Và mình xác định được đó là.
Cái đích thị mình cần.
Chắc chắn đó là công nghệ.
Đó là cách thức quản lý, đó là thị trường.
Nó là một cái chuỗi.
Giá trị nào đấy đại thể nó.
Nói như vậy. Thế thì.
Khi mà để.
Thu hút người ta vào đấy thì rõ ràng là mình.
Cũng phải có ưu tiên ưu đãi gì.
Mà một trong những ưu tiên ưu đãi.
Cho họ chắc là phải là.
Cái quyền một.
Là có thể là cái giá.
Mà người ta phải mua.
Phải trả có thể thấp hơn.
Để đảm bảo là cái người ta mang.
Tương ứng với cái mà.
Mình do thấp hơn này nó tương ứng với.
Giá trị mà người ta mang lại cho.
Cái điểm thứ hai tôi nghĩ rằng là có.
Có thể có những cái đòi hỏi.
Ví dụ như là chúng ta cũng cần phải đòi hỏi.
Và họ cũng có đòi hỏi là.
Họ phải ở với mình bao lâu?
Ít nhất là bao lâu?
Thì cái này.
Chúng ta cũng cần.
Nhưng tôi nghĩ họ cũng cần.
Họ cũng phải đảm bảo được rằng là cái mà.
Họ giữ một cái quyền nào đấy.
Cái công ty.
Để cái ảnh hưởng của họ.
Và đảm bảo được lợi ích của họ.
Trong một giai đoạn nhất định nào đấy.
Và những cái điều như thế.
Thì đòi hỏi một sự thỏa thuận.
Khá lâu dài.
Và nhà đầu tư, giữa doanh nghiệp.
Chủ sở hữu và.
Nhà đầu tư chiến lược chứ không thể.
Và như vậy.
Là một cái quá trình này là quá trình đi chọn.
Và đi chọn như thế thì họ.
Cũng chọn mình.
Và như thế để họ chọn mình được thì.
Quá trình này nó đòi hỏi một quá trình.
Tập hợp thu thập thông tin.
Đánh giá và công khai hóa.
Và có thể quá trình này.
Cũng là một quá trình học hỏi.
Vì người ta vào mình, người ta đòi hỏi.
Một cái cách thức quản trị.
Mà được tương ứng như thế giới là.
Một cái chuẩn mực toàn cầu.
Minh bạch và mọi cái thông tin đều được.
Đều được đánh giá.
Và doanh nghiệp đó phải được đánh giá.
Theo những cái chuẩn mực, theo những chỉ tiêu.
Chỉ số cơ bản.
Như thế thì có một cái thông tin rất là đồ sộ này.
Thì quả thực là nhiều khi.
Quá trình lựa chọn này lại là một quá trình học hỏi.
Và quá trình nâng cấp.
Cái chất lượng quản trị của.
Của doanh nghiệp mình.
Cho nên cần phải cứ làm.
Theo tôi là nên làm.
Và làm nếu cần thiết nên làm và làm một cách.
Rất cẩn trọng để chọn đúng được.
Nhà đầu tư chiến lược.
Đừng có chọn những cái người mà cuối cùng.
Người ta về đây, người ta là làm cho mình.
Thấp đi để vị trí của họ.
Tăng lên. Nhiều khi lại.
Có khả năng đó như thế.
Đó là một cả một quá trình chia sẻ tầm nhìn cũng như là.
Tạo ra cái giá trị cộng hưởng.
Đó là những cái điều kiện như.
Tiến sĩ Nguyễn Đình Cung cũng đã đưa ra trong cái việc.
Lựa chọn các nhà đầu tư.
Và đặc biệt là các nhà đầu tư chiến lược.
Vậy thì những cái điều kiện đó qua quan sát của.
Luật sư Trương Thanh Đức.
Anh có thấy đã diễn ra?
Phổ biến trong các cái quá trình cổ phần hóa các doanh nghiệp.
Nhà nước trong thời gian vừa qua hay chưa?
Trên thực tế thì nó chưa phổ biến lắm.
Vì chúng ta cũng phải.
Xem lại cái mục tiêu.
Là cái gì ở trong trường hợp này?
Tôi cho rằng chọn nhà đầu tư chiến lược đấy là một cái sự đánh đổi.
Bán cho người ta giá rẻ.
Lúc đấy không quan tâm nhiều đến đấu giá nữa.
Và cần người ta ở cái uy tín.
Cái thương hiệu, cái năng lực.
Lúc đầu thì chúng ta giữ toàn bộ doanh nghiệp nhà nước.
Sau đấy chúng ta yêu cầu.
Phải cổ phần hóa, nhà nước không kinh doanh.
Nhà nước không quản lý, nhà nước không trực tiếp nữa.
Thì cái nào?
Nên tiếp tục nắm giữ.
Lúc thì đưa ra quan điểm là 75.
Sau đó thì lại níu kéo tiếp bằng cái là.
Nhà đầu tư chiến lược để.
Muốn tiếp tục giữ nó giống như.
doanh nghiệp nhà nước trước đây
Chứ thực sự chưa buông, thực sự chưa cho nó ra thị trường.
Một cái điểm rất quan trọng đấy là.
Cái nhà đầu tư chiến lược.
Dùng cho trường hợp nào?
Có ý nghĩa gì?
Thì tôi cho rằng bây giờ chưa rõ ràng.
Vâng, đó là một trong những sự mâu thuẫn.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Ông cũng đã từng đưa ra một.
Cái nhận định về cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Có một cái nghịch lý là.
Bán đắt thì nhà đầu tư không.
Mua, còn bán rẻ thì lại sợ.
Thất thoát tài sản.
Vậy thì bây giờ theo ông là phải bán như thế nào?
Và doanh nghiệp.
Doanh nghiệp nhà nước.
Trước khi cổ phần hóa thì cần phải làm gì?
Thực ra cái đắt rẻ.
Là một sự tương đối.
Không thể khẳng định là.
Cái này thì nó đắt, cái kia Thế nào là đắt?
Thế nào đắt, thế nào là rẻ.
Vì do nó thị trường nó quyết định, cung cầu nó quyết định.
Chẳng hạn như chứng khoán.
Lúc thì 400 điểm, lúc thì 1.200 điểm.
Cho nên là nó.
Cái mà chúng ta cần phải.
Đây là kinh tế thị trường.
Và kinh tế thị trường thì giá cả.
Là do cung cầu quyết định.
Chứ không phải do một cái quyết định.
Chủ quan nào của ai rồi nói là.
Nó đắt và nó rẻ.
Người bán ví dụ đang là cổ phần này.
Đang là doanh nghiệp của chúng ta đây.
Thì chúng ta muốn bán được nó tốt.
Muốn bán được giá cao nhất.
Thì chúng ta phải làm cho cái sản phẩm của ta.
Tốt nhất có thể được.
Đấy là cái điều mà chúng ta cần.
Cần phải làm tốt nhất có thể được.
Khi mà tốt nhất có thể được ấy.
Thì rất nhiều người đầu tư.
Có thể sẽ quan tâm.
Như vậy cái cầu nó sẽ gia tăng, cầu nó gia tăng.
Mà để nó.
Tốt nhất có thể được thì cái.
Đầu tiên của chúng ta phải là thay đổi.
Cái cách thức quản trị.
Nó phải minh bạch, nó phải rõ ràng.
Và theo những chuẩn mực mà.
Các nhà đầu tư người ta đánh giá.
Người ta nhìn nhận nhưng mà những chuẩn mực đó là những.
Chuẩn mực phổ biến.
Chúng ta cũng đã thấy là chính phủ cũng đã có rất nhiều.
Các cái biện pháp và để thúc đẩy hơn nữa.
Cái sự hiệu quả của tiến trình cổ phần hóa.
Nhưng ở đây chúng ta cũng vẫn phải cần.
Có cái bàn tay điều tiết của.
Của nhà nước, của chính phủ.
Với cái vai trò là.
Là một cái cơ quan tạo ra một cái môi trường.
Minh bạch và cũng như là.
Thúc đẩy sự lành mạnh hóa của tiến trình này.
Thì theo luật sư Trương Thanh Đức.
Nhà nước cần làm gì để có thể hỗ trợ?
Tôi cho rằng ngoài cái việc ông cung.
Vừa nói ra thì nó vẫn còn.
Những cái vấn đề tôi thấy nó cũng.
Loanh quanh băn khoăn luẩn quẩn.
Muốn niêm yết được thì ít nhất.
Phải có ba cái yếu tố.
Thứ nhất là cổ đông.
Phải 100 cổ đông trở lên.
Thế thì cổ phần hóa cũng chẳng đặt ra yêu cầu.
Cứ phải 100 cổ đông đó.
Thứ hai là về vốn, tùy theo sàn.
Bao nhiêu trở lên. Thứ ba nữa là rất.
Rất nhiều tiêu chí khác.
Ví dụ phải hiệu quả, phải quản trị điều hành thế nào.
Tiêu chuẩn đáp ứng thế nào.
Chứ không phải cứ muốn niêm yết là niêm yết được.
Thế thì khi chúng ta cổ phần hóa.
Nó không đáp ứng được những tiêu chuẩn đấy.
Thì một năm chứ 5 năm, 10 năm.
Cũng không được phép lên hoặc lên rồi lại xuống.
Ngành ngân hàng là.
Vốn luôn luôn thừa.
Bao giờ cũng là nhiều nhất. Cổ đông bao giờ cũng phải.
Là trăm trở lên. Thế nhưng.
Quá nhiều ngân hàng hoãn đi hoãn lại.
Không niêm yết được.
trường hợp đấy thì không phải là không đủ tiêu chuẩn
Mà là người ta lại toan tính cái cuối cùng.
Mới là quan trọng. Niêm yết được cái gì?
Những cái doanh nghiệp cổ phần hóa nói riêng.
Doanh nghiệp khác nói chung niêm yết mà lại không có lợi.
Cho những cái người quyết định.
Cổ đông hay cho chính cái ông chủ chẳng hạn.
Thì người ta sẽ tìm mọi cách người ta trì hoãn.
Thế cho nên là nói lại câu chuyện là kỷ luật thế nào.
Nhưng cái mấu chốt.
Vẫn là thực sự.
Cái doanh nghiệp đấy nó có.
Xứng tầm, nó có đủ điều kiện để.
Niêm yết hay không. Một trong những cái sự thay đổi.
Rất được chờ đợi nữa liên quan tới câu chuyện.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước là việc.
Chính phủ ban hành cái nghị định số 126.
liên quan tới các doanh nghiệp nhà nước
Khi cổ phần hóa. Vậy thì.
Ở góc độ là một người nghiên cứu về.
Luật pháp cũng như là.
nghĩa định số một trăm hai mươi sáu như thế thì luật sư trương thành đức đánh giá như thế nào
Những kỳ vọng như thế nào về?
Cái nghị định 126 này.
Tôi cho rằng là.
Nó vẫn chưa có cái quan điểm.
Tư duy đột phá, chưa có cái gì thay đổi.
Đáng kể. Đây.
Cả nghị định sửa đổi nữa thì có lẽ nó đến.
Khoảng thứ 7 thứ 8 về cổ phần hóa rồi.
Đã nghĩa phải làm lâu rồi, nó phải là luật.
Nó phải cái tầm cao hơn rất nhiều.
Vấn đề xung đột, rất nhiều vấn đề vướng mắc không giải quyết được.
Và quan trọng nhất.
Tôi nghĩ rằng là cũng mới chỉ là.
Thắt chặt, là bài bản, là đầy đủ.
Về thủ tục, về trình tự, về.
Thẩm quyền này khác thôi chứ còn đâu.
Để nó bật lên được thực sự là làm sao.
Để hiệu quả nhất để.
Cổ phần hóa được tốt nhất thì.
Tôi vẫn chưa nhìn thấy được ở trong cái nghị định mới này.
Có một cái điều.
Mà người ta rất là quan tâm liên quan tới.
Câu chuyện về định giá đất.
Cũng như là cái phương pháp để.
Định giá cũng như là.
Cách thức để chuyển mục đích sử dụng đất của các doanh nghiệp.
Sau khi cổ phần hóa thì.
Luật sư đánh giá như thế nào về?
Cái việc mà sẽ phải làm như thế nào để.
Một trong cái vấn đề có thể.
Nhức nhối nhất là qua câu chuyện của cổ phần hóa.
Hãng phim truyện là định giá đất thế nào.
Thì theo quan điểm của tôi không phải là.
Cái vấn đề trọng tâm trọng điểm. Nghị định này.
Không giải quyết được vì vướng ở luật đất đai.
Nhưng kể cả sau này có sửa luật đất đai.
Chúng ta cũng phải xem lại nó mắc là.
Mắc từ cái quan điểm gốc về cái chuyện.
Là quyền sở hữu, quyền sử dụng.
Thuê đất như thế nào. Thế thì.
Nếu như vẫn cứ quan điểm là đất thuê của nhà nước.
Thì quản lý đúng theo cái hành lang.
Pháp lý của thuê đi, đúng mục đích sử dụng đi.
Còn bây giờ ấy, thì nhận tài sản bảo đảm.
Nếu mà muốn mua bán nợ.
Ở trong đó có quyền sử dụng đất hoặc cổ phần hóa thế này.
Mà chuyển đổi thì.
Nó sẽ có cái việc là.
Đang là đất thuê chuyển sang đất nhà ở.
Sẽ phải nộp tiền.
Sử dụng đất. Nếu mà anh.
Duyệt đúng mục đích rồi. Nếu như anh đã.
Yêu cầu người ta nộp đủ cái số tiền.
Theo yêu cầu thì chẳng có lý gì mà.
Lại bảo rằng là không được. Ngược lại.
Nó lại bất cập ở cái chỗ là ví dụ.
Đất đang là nhà ở mà khi cần bán.
Cho doanh nghiệp thì.
Lại phải trả lại.
Cái loại đất khác không được phép đất nhà ở.
Cái giá trị nó thấp đi rất nhiều.
Sau này nếu người ta muốn làm chung cư nhà ở thì người ta.
Lại phải chuyển đổi một lần nữa thì cái gốc của chúng ta.
Tôi thấy nó vẫn không ổn.
Nếu giải quyết là phải giải quyết từ.
Cái luật đất đai, thậm chí từ hiến pháp.
Chứ còn đâu cái chuyện mà kết nối.
Liên quan đến cổ phần hóa này.
Thì nó sẽ không thể thay đổi được.
Bản chất vấn đề.
Xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn, qua những câu chuyện vừa rồi.
Thì chúng ta cũng có thể thấy quá trình cổ phần hóa.
Các doanh nghiệp nhà nước trong thời gian vừa qua.
Có nhiều mặt tích cực được đánh giá cao.
Nhưng cũng không thiếu những bất cập, những.
Lỗ hổng trong quá trình cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước.
Mà trong thời gian tới các cơ quan.
Có trách nhiệm phải điều chỉnh để vừa.
Phải thúc đẩy doanh nghiệp nhà nước cổ phần hóa.
Cũng vừa phải chống thất thoát tài sản nhà nước.
đến đây thì chương trình pháp luật và thương trường
Cũng xin được khép lại. Một lần nữa xin được cảm ơn.
Hai vị khách mời đã dành thời gian có những chia sẻ.
Phân tích hữu ích với chương trình của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại